Làng hoa kiểng Cái Mơn, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre là một trong những thủ phủ hoa kiểng của đồng bằng sông Cửu Long.
Năm nay, theo báo cáo của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện cho biết.
Cung ứng hơn 8 triệu sản phẩm hoa kiểng ra thị trường để phục vụ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Làng hoa kiển Cái Mơn, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre là một trong những thủ phủ hoa kiển của đồng bằng sông Cửu Long.
Năm nay, theo báo cáo của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quyện cho biết.
Cung ứng hơn 8 triệu sản phẩm hoa kiển ra thị trường để phục vụ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng thời tiết bất thường, xuất hiện nhiều loại dịch bệnh, khiến sinh lý nhiều loại hoa không bình thường.
Đáng ngại nhất là tình trạng trổ bông sớm trước thời điểm bán Tết, nhất là cúc mâm xôi.
Ước tính ban đầu có hàng chục ngàn giỏ hoa cúc nở sớm.
Trong năm nay thì cái thời tiết của chúng ta nó thay đổi rất là thất thường.
Đặc biệt là có những cơn mưa trái mùa kéo dài.
Rồi là cái lượng nắng nó không có đủ.
Thì cái điều này nó đã ảnh hưởng rất lớn đến cái nghề sản xuất hoa kiểng, đặc biệt là cái hoa.
Thì mặc dù là chúng tôi đã khuyến cáo rất nhiều cái biện pháp kỹ thuật để làm sao cái hoa nó nở đúng vào cái dịp Tết.
Nhưng mà do cái sự thay đổi cái thời tiết rồi là cái diễn biến bất thường của cái khí hậu.
Ví dụ cái nhiệt độ, rồi cái ẩm độ.
Nó đã tác động mạnh đến cái.
Cái cây hoa, đặc biệt là cây hoa nở như là cây cúc mâm xôi chẳng hạn.
Thì là hậu quả là những cái cây này nó nở rất là sớm, và chính vì nó nở sớm thì cái giá trị nó sẽ thấp.
Bởi vì là người ta sẽ không bán được vào ngay cái dịp Tết mà người ta bán sớm hơn.
Nó làm cho người nông dân rất là khó khăn.
Mấy ngày qua, sương mù xuất hiện thường xuyên do ảnh hưởng hàng chục cơn mưa đầu mùa, cộng với nắng gắt.
Có trên 70% số hoa trên giàn đã nở sớm.
Khiến nhà vườn phải tranh thủ bán với giá thấp từ 50.000 đến 60.000 đồng một giỏ.
Thông thường, giao động từ 100.000 đến 110.000 đồng.
Ảnh hưởng đủ thứ hết, lớp mưa rồi cái năm nay nhừng á, làm nó ra hơi sớm, mà nay còn có 100 ngàn.
Thu nhập năm nay mâm xôi nó sớm thì thu nhập ít hơn à, ít hơn năm rồi nhiều.
Cũng chính vì một số lượng lớn hoa cúc nở sớm nên nhiều người dự báo giá hoa cúc mâm xôi năm nay sẽ tăng cao hơn mọi năm khi vào Tết.
Ngoài cúc mâm xôi và cúc Đài Loan, nhờ kinh nghiệm trồng hoa lâu năm nên nông dân xứ hoa kiển Cái Mơn đã kịp thời xử lý, không để bị ảnh hưởng lớn đến sự phát triển của nhiều loại hoa kiển khác.